Khai thác lợi thế thổ nhưỡng và khí hậu, ngành nông nghiệp huyện miền núi A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế đã hướng dẫn bà con nông dân từng bước chuyển đổi diện tích vườn tạp sang nhà kính để trồng rau, trồng hoa cao cấp, phục vụ cho người dân.
Có 4 năm vừa sản xuất vừa học hỏi, vụ hoa Tết năm nay bội thu giúp người trồng hoa ở A Lưới đón Tết trong vui vầy, đầm ấm.
Đây là những chậu hoa tulip, hoa ly đang được đóng gói chờ chuyển về thành phố Huế và Đà Nẵng, Quảng Trị để tiêu thụ.
Đây cũng là vụ mùa thứ hai, những giống cây xứ lạnh này cho gia đình anh Trần Vũ và những người trồng hoa ở A Lưới có thu nhập cao.
Điều mà những năm trước đây ít ai nghĩ đến, bởi A Lưới từng được nhắc đến như một vùng đất của dioxin, của khí hậu khắc nghiệt, nắng lắm, mưa nhiều.